Việc xâm hại bãi giống của các hợp tác xã nuôi trồng thủy sản để khai thác nghêu lụa trái phép.
Tiếp tục diễn biến phức tạp và gay gắt trên ngư trường vùng biển huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Gây bất ổn an ninh trật tự trên biển.
Vấn nạn cướp sò cướp nghêu không chỉ gây thiệt hại kinh tế cho hợp tác xã.
Mà còn làm tổn hại đến môi trường sinh thái ven biển.
Khu vực bãi giống của hợp tác xã nuôi trồng thủy sản Vững Mạnh.
Xã Bình An, huyện Kiên Lương có đến hàng chục phương tiện ngang nhiên xâm nhập và khai thác nghêu lụa.
Khi phát hiện tàu tuần tra, những đối tượng này nhanh chóng kéo cào lên.
Tăng tốc chạy ra ngoài khu vực bãi giống hoặc trở vào bờ neo đậu.
Lực lượng chức năng rất khó bắt quả tang đối tượng tại hiện trường.
Thì giờ này tháng 2 đến giờ thì xảy ra giữa các hộ hợp tác xã nuôi sò.
Và một số ngư dân ở các nơi khác đến, trong đó Hòn Đất.
Rồi như vậy là Kiên Lương, rồi như vậy là.
Rạch Giá là kéo lên để như vậy là khai thác trong các hợp tác xã bãi sò của người có hợp tác xã.
Từ đó tình hình an ninh trên biển có lúc cũng phức tạp.
Để xâm nhập vào các bãi nghêu lụa, các đối tượng đã lợi dụng đêm tối.
Nhổ bỏ hoặc kéo sập các cột mốc, tháo bỏ phao tiêu ranh giới của các bãi giống.
Nên lực lượng biên phòng gặp khó khăn trong xử lý vi phạm.
Hầu hết những đối tượng khi bị bắt giữ phương tiện đều cho rằng không xâm hại bãi nghêu khai thác.
Và yêu cầu lực lượng làm nhiệm vụ chỉ rõ cột mốc, phao tiêu xác định ranh giới bãi giống của các hợp tác xã ở đâu nên rất khó xử lý.
Gần Tết khoảng nửa tháng thì bên ngoài hết rồi, cái bãi tự nhiên bên ngoài là hết.
Cho nên bắt đầu họ xâm hại vô các cái bãi của hợp tác xã.
Mà trong khi đó lực lượng của hợp tác xã thì 2-3 tàu khoảng 5-6 người thì giữ không có nổi.
Đầu tháng 12 năm 2016, nhiều phương tiện khai thác thủy sản tập trung về vùng biển Kiên Lương, Cào Nghêu Sò.
Sau khi khai thác cạn kiệt khu vực xung quanh, họ tiếp tục xâm phạm vào bãi giống của các hợp tác xã.
Vừa gây thiệt hại kinh tế nặng nề, làm biến động môi trường sinh thái vùng ven biển ven bờ.
Vừa gây bất ổn an ninh trật tự xã hội trên ngư trường.
Đối với cái đối tượng mà tham gia cái mà cào trộm á, thì ba bước đầu thì hợp tác xã, cái bảo vệ hợp tác xã xua đuổi thì còn chạy, sau đó không chạy nữa, rồi nhờ các chính quyền địa phương cũng như huyện biên phòng can thiệp vào, cho nên đến nay cũng chưa được ổn và nó vẫn tham gia và nó tấn công là lấy hết hàng hóa của hợp tác xã.
Hợp tác xã nuôi trồng thủy sản Vững Mạnh được giao 800 hectare bãi giống với 50 xã viên tham gia quản lý.
Bảo vệ và khai thác nguồn lợi thủy sản. Vừa qua, lượng nghêu lụa bị cào trộm thất thoát ước tính hơn
ba trăm linh tấn thiệt hại tương đương cao trộm
Trên 3 tỷ đồng, bà con xã viên lo lắng trắng tay trước nạn nghêu tặc hoành hành đang ngày càng diễn biến xấu, khó ngăn chặn và không thể kiểm soát được.
Hàng ngày vùng ven biển huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang có từ vài chục đến hàng trăm phương tiện tập trung khai thác nghêu lụa và những loài thủy sản khác.
Tình trạng tranh chấp ngư trường thường xuyên xảy ra, gây bất ổn an ninh trên biển.
Vì vậy, lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang cần sớm có giải pháp quyết liệt để xử lý dứt điểm tình trạng này.